Và hai con nhỏ là Võ Thị Hồng Điệp 6 tuổi và Võ Thị Cẩm Tú 4 tuổi va chạm với xe ô tô khách đường dài.
Hậu quả chị Lệ tử vong ngay tại chỗ, còn anh Hải và hai cháu nhỏ bị thương nặng, đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Bà nhớ quá mà con dao chết rồi không biết làm sao kiếm có lại một con trai thì ở bệnh viện bà kêu bị.
Không chỉ gia đình bà Cụm, gia đình bà Phạm Thị Mận, 70 tuổi, trú tại huyện Ba Tơ cũng phải chịu đựng nỗi đau tai nạn giao thông như vậy.
Vào khoảng 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 24B, đoạn qua thôn Hóc Kè, xã Ba Động, huyện Ba Tơ, đã cướp đi sinh mạng của hai đứa con và hai đứa cháu của bà.
Trong suốt nhiều tháng qua, kể từ sau vụ tai nạn, bà Mận luôn đau khổ bên bốn di.
Ảnh là con và cháu của bà. Đâu ngờ, đầu bạc lại tiễn đầu xanh, nước mắt của bà dường như đã khô cạn.
Bà chỉ còn đủ sức để thắp nén hương cho con, cho cháu, cho đỡ lạnh trong căn nhà hưu quạnh này. Nhà miết mà khác miết thôi, mất nhà nào mất nút nhon rồi gái nữa lên thì mất lắm ngủ mà. Tới 12 giờ tôi thức, tôi đi ra ngoài đường xó rồi tôi chạy về bãi đi vô nó nhon miết đến.
Tai nạn giao thông luôn là nỗi ám ảnh và để lại nỗi đau dai dẳng cho người thân.
Để tránh những hệ lụy khó lường về tai nạn giao thông, ngoài việc chia sẻ với nạn nhân và gia đình.
Cơ quan chức năng, đặc biệt là cộng đồng xã hội, cần chung tay tuyên truyền, vận động, nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ, góp phần vì sự bình yên trên những tuyến đường.